Sáng 10 tháng 8 tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã chủ trì cuộc họp bàn về dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 126, Nghị định số 91 và Nghị định số 32 liên quan đến cơ chế cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp nhà nước và doanh nghiệp có vốn nhà nước.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cho biết, để tháo gỡ vướng mắc về pháp lý nhằm đẩy nhanh tiến độ cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước, cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã giao Bộ Tài chính dự thảo nghị định sửa đổi, bổ sung một số điều của 3 nghị định theo trình tự, thủ tục rút gọn.
phát biểu kết luận cuộc họp phó thủ tướng thường trực trương hòa bình cho biết để thảo gỡ vướng mắc về pháp lý nhằm đẩy nhanh tiến độ cổ phần hóa thoái vốn nhà nước chính phủ đã sao bộ thế chính dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của ba nghị định theo trình tự thủ tướng chính phủ đã sao bộ thế chính dự thảo nghị định sửa đổi bổ sung một số điều của ba nghị định theo trình tự thủ tục rút gọn
Tại doanh nghiệp về quỹ hỗ trợ sắp xếp và phát triển doanh nghiệp và các nội dung chi từ quỹ theo quy định. Về việc sắp xếp lại các doanh nghiệp cổ phần hóa có đất đai, nhà cửa ở nhiều địa phương theo đúng quy định, Phó Thủ tướng lưu ý các tập đoàn, tổng công ty doanh nghiệp nhà nước, cơ quan đại diện chủ sở hữu phối hợp với các địa phương định giá rõ ràng để đưa vào cổ phần hóa hoặc giao trả lại địa phương theo quy định của pháp luật trên tinh thần không để lãng phí tài sản.